trên đường trở về thì bị lực lượng công an bắt giữ
theo cơ quan công an chỉ tính từ ngày mười tám tháng mười hai đến nay

thị xã vĩnh châu huyện châu thành long phú và trần đè